Thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện, bắt giữ và xử lý nhiều vụ mua bán, vận chuyển xăng dầu không có nguồn gốc.
Tuy nhiên, vấn nạn này chưa có dấu hiệu chấm dứt mà còn diễn ra với nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Hành vi này không chỉ tác động tiêu cực đến hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Mà còn ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự trên biển và khu vực biên giới tỉnh Quảng Ngãi.
Vì lợi nhuận, các đối tượng mua bán xăng dầu không có nguồn gốc đã sử dụng nhiều thủ đoạn để che giấu hành vi vi phạm.
Hình thành các đường dây giao dịch mua bán, sang chiết trên biển và vận chuyển vào bờ tiêu thụ.
Khi bị bắt giữ, chủ hàng bỏ mặc người vận chuyển chịu trách nhiệm.
Hoặc móc nối với các cơ sở kinh doanh xăng dầu, cung cấp hóa đơn nhằm hợp thức hóa nguồn gốc xuất xứ.
Gây khó khăn cho công tác điều tra xử lý.
Thì không theo quy luật. Cái việc mua bán về cái lĩnh vực xăng dầu này thì nó chủ yếu là mua cái hàng trao đổi rồi liên hệ với các cái doanh nghiệp hoặc là cá nhân rồi để tiêu thụ bán kiếm lời. Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai trên 60 đợt cao điểm.
Kiểm tra, kiểm soát hoạt động mua bán, vận chuyển, tồn trữ xăng dầu.
Trên toàn tuyến, qua đó giả soát, xác minh, điều tra làm rõ địa bàn trọng điểm.
Đối tượng chủ chốt, đồng thời tổ chức lực lượng đấu tranh ngăn chặn.
Bộ đội Biên phòng tỉnh đã có nhiều những cái kế hoạch chỉ đạo các đơn vị tập trung đấu tranh có hiệu quả.
Làm sao vừa tuyên truyền, vừa phòng ngừa nghiệp vụ, vừa phòng ngừa xã hội.
Nhưng phải tập trung đấu tranh có hiệu quả với đối tượng chủ mưu cầm đầu để ngăn chặn triệt để cái hoạt động này.
Hoạt động buôn bán vận chuyển xăng dầu trái phép đã và đang diễn ra với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Bởi lợi nhuận hấp dẫn và nhu cầu tiêu thụ luôn có sẵn. Do đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên truyền.
Vận động nhân dân phát hiện, tố giác hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Nhằm giữ vững an ninh trật tự ở khu vực biên giới biển.